Căng thẳng tiếp tục leo thang trên bán đảo Triều Tiên, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên hôm nay đã phóng một tên lửa đạn đạo chưa xác định ra ngoài khơi bờ biển phía đông, một ngày sau khi Mỹ và Hàn Quốc khởi động một cuộc tập trận chung thường niên.
Vụ phóng mới nhất diễn ra sau khi Triều Tiên bắn thứ mà nước này cho là hai tên lửa hành trình chiến lược từ một tàu ngầm hôm 12 tháng 3 và tiến hành một cuộc tập trận tấn công hỏa lực vào 3 ngày trước đó.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết Nhật Bản đang thu thập thông tin về tên lửa Triều Tiên vừa phóng, đồng thời chưa xác nhận bất kỳ thiệt hại nào liên quan đến vụ phóng.
Trước đó, phản ứng sau khi Triều Tiên phóng một tên lửa hành trình chiến lược từ một tàu ngầm vào cuối tuần vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Washington không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tăng cường khả năng phòng thủ chung với Hàn Quốc.
Trong bối cảnh Triều Tiên tiếp tục các hành động khiêu khích, đe dọa quốc gia đồng minh này cũng như lực lượng Mỹ đóng quân tại đây.